Đông Nam mạnh cấp 4, cấp 5, sóng biển phổ biến cao từ 2 đến 3 mét, có thể gây nguy hiểm cho các tàu thuyền có tải trọng nhỏ. Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa thông thoáng phổ biến trên 10 km.
Gió nam đến đông nam cấp 3, nhiệt độ 27 ba mươi hai độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, gió đông cấp 3, nhiệt độ trong khoảng 27 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.